Một vụ cướp chấn động, người phụ nữ bất ngờ bị giật mất chiếc túi xách chứa 56 lượng vàng, tương đương với 1,7 tỷ đồng.
Manh mối mờ nhạt khi không ai có thể nhớ rõ được chân dung của đối tượng gây án.
Cuộc truy bắt hai tên cướp này như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Ngày 8 tháng 6 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Sau gần 3 tháng khởi tố vụ án và bị can, đến nay cơ quan điều tra đang tập trung đấu tranh.
Mở rộng điều tra hành vi phạm tội của hai đối tượng trong vụ án cướp giật tài sản trị giá gần 1,7 tỷ đồng.
Trước đó, hai đối tượng bị bắt khi đã lên máy bay chuẩn bị cất cánh.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa, cách đây hơn 3 tháng vào chiều mùng 1.
Xe ô tô khách thương hiệu Yến Điện trong hành trình Bình Định, Thành phố Hồ Chí Minh dừng lại bên quốc lộ 1A.
Bên dốc đá mơ.
Thuộc địa phận thôn Ninh Đức, xã Ninh Lộc, thị xã Ninh Hòa, Khánh Hòa để nghỉ ngơi.
Trong số những khách bước xuống xe đi vệ sinh có bà Phạm Ngọc Hân.
Trú tại khu phố Bắc Phương Danh, phường Đập Đá, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Khi bà Hân mang túi xách ra phía lề đường cũng là lúc hai thanh niên đi xe máy dừng lại ở kế bên.
Gã thanh niên ngồi sau chạy tới giật lấy túi xách màu nâu trên vai của bà Hân.
Rồi nhảy lên xe máy hối thúc đồng bọn tăng tốc tẩu thoát.
Điều bất ngờ khiến cho những người khách đồng hành trên chuyến xe phải ngạc nhiên.
Khi nghe bà Hân cho biết bên trong túi xách bị cướp giật có 56,661 lượng vàng 18K.
Một sợi dây chuyền 7 chỉ và hơn 150 triệu đồng tiền Việt.
Đây là số vàng cũ do bà Hân mua lại từ nhiều nguồn và nhận thêm của 4 tiệm vàng ở Bình Định.
Mang vào thành phố Hồ Chí Minh để đổi lấy vàng mới.
Ngay sau khi nhận được tin về vụ.
Cướp giật, công an thị xã Ninh Hòa phân công một tổ công tác gồm các trinh sát hình sự.
Điều tra viên dày dặn kinh nghiệm, đấu tranh khám phá án mờ khẩn trương.
Vào cuộc thu thập thông tin từ nạn nhân và một số nhân chứng.
Khó khăn đặt ra là ngoài việc nhận dạng kẻ cướp giật là hai thanh niên cùng đi trên xe máy có kiểu Yamaha Sirius.
Thì nạn nhân và nhân chứng không ghi nhận được gì thêm.
Kể cả biển kiểm soát xe máy, hai đối tượng gây án đeo khẩu trang.
Kẻ trực tiếp cướp giật túi xách đã hành động rất nhanh gọn và tẩu thoát cũng rất nhanh.
Ra soát trên một chặng đường dài ở phía trước và sau hiện trường xảy ra vụ cướp giật không có camera nhà dân bên đường.
Để trích xuất hình ảnh, nhận dạng và truy xét hành tung thủ phạm.
Do tài sản có giá trị lớn nên Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa vào cuộc phối hợp Công an thị xã Ninh Hòa.
Giáo diết đấu tranh, truy xét bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, kể cả đón lõng nghi can ở các tiệm vàng.
Khi tiến hành rà soát sàng lọc hàng chục đối tượng hình sự ma túy trên địa bàn xã Ninh Lộc.
Và các địa phương ven tuyến quốc lộ 1A qua thị xã Ninh Hòa, các trinh sát hình sự xác định.
Nghi can là Phạm Ngọc Định, sinh năm 1994, trú ở tổ Thủy Đầm, phường Ninh Thủy, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Cuộc truy tìm nghi can cũng vấp phải không ít khó khăn vì đối tượng này ít khi có mặt ở địa phương.
Số điện thoại cũng đã thay đổi, nhưng với quyết tâm cao nhất.
Các trinh sát đã tìm ra nơi nghi can thuê nhà ở đường Nguyễn Trích, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang để lưu trú.
Cùng Nguyễn Bá Hoàng sinh năm 1996, trú ở khu phố 1, phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đến chiều 4 tháng 3, các trinh sát nhận được nguồn tin từ chủ nhân một tiệm vàng ở thành phố Nha Trang cho biết.
Có hai thanh niên mang hai cục vàng đến bán nhưng bị từ chối.
Khi các trinh sát của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa đến nơi.
Thì hai người khách đã rời khỏi tiệm vàng. Trích xuất.
Camera tại tiệm vàng, trinh sát xác định đó chính là nghi can Phạm Ngọc Định và Nguyễn Bá Hoàng.
Truy nóng hành tung nghi can từ chiếc xe taxi đã đón hai đối tượng tại tiệm vàng.
Trinh sát phát hiện Định và Hoàng đang trên đường ra sân bay Cam Ranh.
Khẩn trương liên lạc với Cảng hàng không quốc tế Cam Ranh, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa.
Được biết, hai nghi can đăng ký chuyến bay Cam Ranh Tân Sơn Nhất sẽ cất cánh 15 giờ 30 cùng ngày.
Trong khi chặng đường từ thành phố Nha Trang đến sân bay Cam Ranh.
Hơn 30 km, nên các trinh sát đã phải điện thoại đề nghị an ninh sân bay, đồn công an.
Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Cam Ranh phối hợp hỗ trợ truy bắt.
Lúc đó, tất cả hành khách đã lên máy bay của hãng hàng không Vietjet.
Nhưng lực lượng an ninh sân bay và công an kịp thời liên hệ đề nghị cơ trưởng.
Dành cho vài phút để kiểm tra, áp giải hai hành khách Phạm Ngọc Định, Nguyễn Bá Hoàng rời khỏi máy bay.
Kiểm tra túi xách của hai đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện.
Hai cục vàng bọn chúng đã cướp giật.
Theo Định và Hoàng khai nhận, sau khi cướp giật túi xách của bà Hân.
Bọn chúng đã chạy xe máy về đến khu nghĩa địa Bình Sơn, xã Ninh Thọ, thị xã Ninh Hòa.
Thì lấy tiền vàng bỏ vào túi vải màu xám.
Sau đó chạy về nhà của Định ở tổ Thủy Đầm, phường Ninh Thủy.
Túi vàng cất giấu trên la phong trần nhà, còn tiền được Định chuyển vào tài khoản cá nhân 80 triệu đồng.
Mua hai điện thoại di động iPhone 14 Pro Max, Oppo với giá 40 triệu đồng và phần còn lại thì tiêu xài.
Đến ngày 4 tháng 3, Định và Hoàng vào Nha Trang bán sợi dây chuyền được 21 triệu.
Còn hai cục vàng do không bán được nên bọn chúng mang vào thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng chưa kịp rời khỏi sân bay Cam Ranh thì sa lưới.
Thời gian qua, nhiều vụ cướp giật tài sản của người đi đường vẫn xảy ra.
Trong đó nạn nhân phần lớn là phụ nữ, gây bức xúc trong nhân dân.
Những vụ việc trên cho thấy sự manh động liều lĩnh của tội phạm cướp giật.
Và đối tượng chúng thường nhắm đến là phụ nữ đi một mình trên đường vào thời điểm vắng người.
Theo một điều tra viên của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Hầu hết các vụ cướp giật tài sản do đối tượng là nam giới gây ra.
Chủ yếu nằm trong độ tuổi từ 16 đến 30, nhiều đối tượng là trẻ mồ côi, bỏ học.
Có tiền án tiền sự, nghiện ma túy, lười lao động nhưng thích hưởng thụ.
Nên đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản của người khác để thỏa mãn nhu cầu tiêu xài cá nhân của mình.
Chúng thường sử dụng xe mô tô không gắn biển kiểm soát di chuyển trên các tuyến giao thông.
Để theo dõi, quan sát, lựa chọn mục tiêu để cướp.
Khi đã phát hiện và lựa chọn được người đi đường đang đi xe máy hoặc đi bộ.
Có mang theo tài sản, các đối tượng sẽ áp sát lợi dụng thời điểm vắng người qua lại để cướp giật tài sản.
Theo đó, nguyên nhân nảy sinh tội phạm cướp giật tài sản xuất phát từ nhiều vấn đề khác nhau.
Trong đó có thực tế ý thức bảo vệ tài sản của người dân còn nhiều sơ hở.
Theo thống kê, nạn nhân của các vụ cướp giật tài sản xảy ra trong thời gian qua phần lớn là phụ nữ.
Những người mỗi khi ra đường thường mang theo túi xách, đeo nhiều trang sức, vừa đi vừa nghe điện thoại.
Chính những hành động hớ hênh mất cảnh giác nêu trên đã tạo điều kiện cho tội phạm cướp giật có cơ hội hoạt động.
Chưa kể đây là những người sức phản kháng yếu, các đối tượng dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Hành vi cướp giật tài sản không chỉ là chiếm đoạt tài sản mà còn gây nguy hiểm đến tính mạng.
Gây tâm lý hoang mang lo sợ cho người dân.
Bởi phần lớn các đối tượng dùng xe máy chạy với tốc độ cao, ra tay bất ngờ khi các nạn nhân đang lưu thông trên đường.
Hoặc trong tình huống bất khả kháng.
Chính điều này khiến bị hại có thể gặp tai nạn nguy hiểm, tổn hại đến sức khỏe và hư hỏng phương tiện.
Chưa kể còn có thể gây nguy hiểm cho người và phương tiện khác khi đang cùng tham gia giao thông trên đường.
Bởi vậy, ngoài kế hoạch biện pháp đấu tranh, ngăn chặn các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm cướp giật tài sản, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Của lực lượng chức năng, cần có sự chung tay của gia đình.
Nhà trường trong công tác tuyên truyền giáo dục, phòng ngừa ngăn chặn tội phạm đối với nhóm đối tượng có nguy cơ phạm tội cao.
Đặc biệt là nhóm học sinh đã bỏ học, nhóm vị thành niên lang thang.
Thanh thiếu niên trong các gia đình khó khăn về kinh tế.
Đồng thời khuyến cáo người dân, nhất là phụ nữ, cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Hạn chế tối đa việc mang theo nhiều tài sản có giá trị bên người khi đi ra ngoài đường hoặc đến những khu vực công cộng.
Trong trường hợp bị đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Phải chi hô, đồng thời cố gắng ghi nhớ các đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Loại xe, biển số và nhanh chóng tới cơ quan công an nơi gần nhất.
Để trình báo cung cấp thông tin phục vụ cho quá trình điều tra, bắt giữ đối tượng.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.